Liên quan đến phiên xét xử cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước liên quan đến vụ án công ty Nhật Cường.
Thuộc diện Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo sẽ được mở vào ngày 11 tháng 12.
Vụ án này sẽ được xét xử kín với 4 bị cáo gồm Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Phạm Quang Dũng, cựu cán bộ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Nguyễn Hoàng Trung, cựu cán bộ công an tp Hà Nội, biệt phái công tác tại phòng thư ký biên tập.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, Nguyễn Anh Ngọc, cựu Phó trưởng Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Biệt phái công tác và giữ chức vụ Phó trưởng phòng thư ký biên tập Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.